Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa thông qua phương án tăng phí tham quan các điểm du lịch.
Thuộc quần thể di tích Cố đô Huế. Dự kiến từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, giá vé tham quan các di tích.
Thuộc Cố đô Huế tăng từ 10.000 đồng đến 50.000 đồng.
Theo đó, giá vé tham quan quần thể di tích Hoàng cung Huế tăng từ 150.000 đồng lên 200.000 đồng.
Quần thể các lăng vua Tự Đức, Khải Định, Minh Mạng tăng từ 100.000 đồng lên 150.000 đồng.
Quần thể các lăng vua Gia Long, Thiệu Trị, Đồng Khánh tăng 40.000 đồng lên 50.000 đồng.
Riêng giá vé gộp 4 điểm tham quan được giảm từ 650.000 đồng xuống 530.000 đồng.
Tuy nhiên, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã giao Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thực hiện một số chính sách miễn giảm đối với trẻ em, người Huế và các đối tượng ưu tiên theo quy định.